Mối tình nồng nàn, man mác về mảnh đất Hà Nội yêu dấu như Mùa xuân làng lúa làng hoa, Hạt nắng hạt mưa, Khoảnh khắc mùa xuân, Trở về mùa xuân.
Và Mùa xuân làng lúa làng hoa dường như chính là ca khúc nói lên hết tình yêu và xúc cảm của tác giả.
Bởi vậy mà gần 40 năm qua, ca khúc vẫn luôn có sức sống tới nhiều thế hệ khán giả.
Mùa xuân làng lúa làng hoa có thể nói rằng là nó bắt nguồn trước hết là cái tình yêu đối với Hà Nội.
Tôi sinh sống, làm việc và công tác ở tại Hà Nội này cũng đã rất lâu năm, nhiều năm.
Và rất yêu mến cái quê hương Hà Nội.
Và đặc biệt là đối với Hồ Tây.
Nên là tôi bắt đầu mới có suy nghĩ là mình viết một cái bài hát về Hồ Tây, về những làng hoa.
Nhưng mà chưa biết viết thế nào.
Tuy nhiên là có một cái lần mà mình rất là vui, rất là sướng là bởi vì là bỗng nhiên có một lần mình đạp xe.
Đi vòng quanh bên trái của Hồ Tây, toàn bộ cánh các cái làng mạc, làng hoa đều ở cái phía bên phải của ta.
Nhưng bên trái, cũng trên con đê này thì bên trái là các cái làng trồng lúa, cái cánh đồng lúa rất là đẹp của mấy cái xã Xuân La, Xuân Đỉnh.
Thế là tự nhiên mình thấy cảnh đẹp quá, mình mới phát hiện ra là hóa ra là Hồ Tây.
Ở giữa thì bên kia là toàn những cái làng hoa.
Thế vào bên này tự nhiên là những cái làng toàn là trồng lúa.
Thế là mình phát hiện ra một điều, thế là thế thì có lúa.
Và câu hát mà mình bật ngay ra trong cái lần đi ấy là chính là cái đoạn giữa.
Lúa ơi thơm ngát cho em hát cùng người, bởi lúa yêu cuộc đời nên xanh thắm tươi ruộng đồng, sóng lấp lánh mặt hồ cho hoa em ngào ngạt, hương hoa bay rào rạt, làng hoa em gọi mùa mùa xuân.
Cảm xúc của buổi chiều ngay giữa thiên nhiên đó đã giúp nhạc sĩ hoàn thành đoạn chính của bài hát trước.
Đến khi về nhà, ông mới vội vàng ngồi viết phần đầu và phần kết.
Đó cũng là hai phần khó khăn nhất của toàn bộ bài hát.
Dù đã tìm được tứ, nhưng diễn đạt làm sao cho hết được nguồn cảm xúc đang ào ạt chảy trong lòng ông mới là điều khó.
Ông đã thử bằng nhiều cách khác nhau để bắt đầu bài hát.
Cuối cùng thấy hợp lý khi lấy âm hưởng của một.
Điệu hò để thể hiện sự lấp lánh của mặt gương Hồ Tây, sự rào rạt êm ả của sóng nước, sóng lúa.
Đó là một sự giao duyên tình tứ rất mộc mạc nhưng lại vô cùng đằm thắm của những đôi trai gái.
Mà chỉ có những làng mạc lâu đời, trù phú mà thanh lịch ven Hồ Tây Hà Nội mới có.
Con trai của nhạc sĩ Ngọc Khuê, anh Mai Kiên, giờ đây cũng đã tiếp bước cha mình.
Anh trở thành nhạc sĩ và hiện đang công tác tại trường Văn hóa Nghệ thuật Quân đội.
Bằng tất cả lòng kính trọng của mình, nhạc sĩ Mai Kiên luôn nhắc tới ca khúc.
Mùa xuân làng lúa làng hoa một cách đầy tự hào và trân trọng, khâm phục.
Đối với bài Mùa xuân làng lúa làng hoa thì ở đây tôi có thể thấy được bóng dáng của quê hương.
Như lời ông đã cũng từng nói rằng với chúng tôi là gì, một bên là lúa, một bên là hoa.
Cái đấy nó là một cái cuộc sống rất là đẹp, một cái giai điệu âm nhạc, lời ca nó cùng hòa quyện với nhau.
Và nó làm nên một cái bức tranh rất là đẹp về Việt Nam, về Hà Nội cũng như là về đồng quê của Việt Nam.
Tôi cũng đã chơi cái bài này rất nhiều lần cùng với ban nhạc và cũng như là đệm cho tất cả.
Rất nhiều cái thí sinh thi cũng sử dụng cái bài hát này.
Và mỗi lần mà chúng tôi chơi cái bài lên thì tôi cũng có những cảm xúc rất là đặc biệt.
Vì đó cũng là một cái phần mà tôi rất là đồng cảm với những cái suy nghĩ, với những cái bức tranh của cuộc sống đẹp như vậy.
Cách đây gần 40 năm, lần đầu tiên ca khúc Làng lúa làng hoa được vang lên trên sóng Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Qua sự thể hiện của nghệ sĩ nhân dân.
Thanh Hoa. Là người đầu tiên hát ca khúc Mùa xuân làng lúa làng hoa.
Đến tận hôm nay, nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoa vẫn không thể quên được kỷ niệm.
Khi lần đầu tiên bà được biết tới người nhạc sĩ đặc biệt của ca khúc này.
Khi Thanh Hoa hát bài này thì vì cũng không được gặp tác giả.
Cho nên Thanh Hoa cũng không cảm nhận được là nó xuất xứ từ một miền quê nào.
Mà Thanh Hoa chỉ cảm nhận được rằng nó rõ ràng nó là giai điệu nó.
Mang âm hưởng đồng quê của Việt Nam.
Và nó có ở trong đây nó có cái luyến của chùm bốn rất là lạ.
Mà khi hát thì Thanh Hoa cũng rất là trân trọng.
Đúng như cái bản, đúng như sáng tác của tác giả.
Vì vậy cho nên là sau này các ca sĩ khác hát thì nó có thể là lược đi chỉ còn ba nốt.
Cho nên là nó không ra cái chủng vốn của anh Ngọc Khuê.
Mà đấy là một cái bài mà có cái đặc trưng của cái luyến trủng bốn rất là hay.
Thì sau này mãi về sau thì mới biết là.
Khi gặp anh Khuê rồi mới biết là anh ấy dùng cái âm hưởng của hò sông Mã của Thanh Hóa.
Ca khúc đã vẽ lên một bức tranh thật đẹp về làng quê Việt Nam.
Làng hoa Ngọc Hà, Nhật Tân, Quảng Bá nổi tiếng bên Hồ Tây.
Mỗi khi giai điệu cất lên, ta có cảm giác như đây là lời đối đáp.
Giữa hai chủ thể của tình yêu, lúa là anh, nuôi sống con người.
Còn hoa là em, làm đẹp cho đời.
Ca khúc sau đó.
Đã nhận được sự đón nhận nồng nhiệt.
Của hàng ngàn khán thính giả.
Và cho đến sau này.
Giọng ca trong trẻo, mượt mà của nghệ sĩ ưu tú Hồng Liên.
Đã lại một lần nữa khẳng định thêm sức sống của ca khúc.
Hoa thơm ngát bốn mùa.
Hồ Tây đôi bên.
Trong tình yêu hoa lúa rộn ràng.
Lúa ơi thơm ngát cho em hát cùng người.
Bơi lúa yêu cuộc đời nên xanh thắm tươi ruộng đồng.
Sóng lấp lánh mặt hồ cho hoa em ngào ngạt.
Hương hoa bay rào rạt, làng hoa em gọi mùa, mùa xuân.
Lúa lên xanh thắm bên hoa em thơm ngát.
Hồ Tây ơi mùa xuân tình ca.
Đơm hoa từ lòng đất.

Yêu mùa xuân.
Làng lúa, làng hoa mùa xuân.
Em hát câu ca ấy, lúa mùa này thêm bông.
Hạnh phúc trên đôi tay, nơi anh đã gieo mầm.
Chiều nay anh dù xa, hoa nói với em nhiều.
Hồ Tây nên duyên, vẫn gần nhau như hoa lúa cuộc đời.
Lúa ơi thơm ngát cho em hát cùng người.
Bởi lúa yêu cuộc đời nên xanh thắm tươi ruộng đồng.
Sóng lấp lánh mặt hồ cho hoa em ngào ngạt.
Hương hoa bay rào rạt, làng hoa em gọi mùa.
Lúa lên xanh thắm bên hoa em thơm ngát.
Hồ Tây ơi mùa xuân tình ca đớm.
Hoa từ lâu.
làng lúa làng hoa
Dù là một ca khúc đòi hỏi kỹ thuật thanh nhạc cao và điêu luyện.
Nhưng mùa xuân làng lúa làng hoa đã thấm sâu vào lòng công chúng qua bao thế hệ.
Đã có rất nhiều khán giả thuộc và biểu diễn thành công trên các sân khấu quần chúng.
Mang lại nhiều xúc cảm mộc mạc, hồn nhiên và trong sáng.
Ngày hôm nay, nhạc sĩ Ngọc Khuê tới thăm câu lạc bộ Thùy Dương.
Một câu lạc bộ thật đặc biệt.
Ca khúc Mùa xuân làng lúa làng hoa đã được họ phối lại một cách thật khác.
Và có lẽ không có niềm vui nào đối với người nhạc sĩ.
Sánh bằng niềm vui khi thấy đứa con tinh thần của mình.
Được thể hiện lại thật hay và đầy ắp tình yêu và niềm hứng khởi.
Bởi chính những khán giả đặc biệt của mình.

Nhưng có một cái điều vui ở cái chỗ là mình đi đến đâu mà chỉ cần không cần biết tên mình, họ chưa quen mặt mình. Nhưng.

Bài Mùa xuân làng lúa làng hoa đã.
Vẽ nên cái bức tranh rất là đẹp về Việt Nam như vậy thì cũng tôi cảm tưởng như là cái bức tranh đó cũng.
Là con người của ông vậy, rất là giản dị, chân thật và rất là yêu đời.
cứ mỗi dịp tết đến xuân về
Hay như Ngọc Khuê. Đấy, anh tả một cái vùng.
mùa xuân làng lúa làng hoa của nhạc sĩ ngọc khuê

Của mùa xuân làng lúa làng hoa vang lên, ta lại thấy hiện lên trước.
ấm áp của tình yêu sai điệu ca từ rộn rã